Văn phòng Chính phủ vừa tổ chức hội nghị tập huấn nghiệp vụ về thực hiện cơ chế một cửa, một cửa liên thông.
Trong giải quyết thủ tục hành chính năm 2018 cho các bộ ngành địa phương.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến tại 64 điểm cầu với hơn 7.000 đại biểu.
Đại diện cho 24 cơ quan bộ ngành và 63 địa phương tham dự.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Phát biểu chỉ đạo, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cho biết từ đầu năm đến nay.
Các bộ ngành đã cắt giảm gần 6.800 thủ tục kiểm tra chuyên ngành liên quan đến hàng hóa xuất nhập khẩu.
Cắt giảm hơn 3.300 điều kiện kinh doanh là những rào cản gia nhập thị trường.
Tạo ra những lợi ích nhóm, chi phí bất hợp lý.
Các bộ đã có bộ phận một cửa, một cửa liên thông tại bộ.
Tuy nhiên, có địa phương có trung tâm dịch vụ hành chính công công bố thủ tục hành chính công cấp độ ba, bốn.
Nhưng không có hồ sơ chạy trên nền điện tử.
Bộ trưởng yêu cầu quán triệt tốt việc triển khai cải cách thủ tục hành chính.
Xây dựng nền hành chính chuyên nghiệp, hiện đại và trách nhiệm.
Bên cạnh đó cần có sự thống nhất cao hơn, phân cấp mạnh hơn và giao quyền tốt hơn nữa.
Nêu rõ năm 2019 tập trung cho xây dựng chính phủ điện tử gắn với cải cách thủ tục hành chính.
Bộ trưởng đề nghị các bộ ngành, địa phương nghiên cứu tổ chức mô hình bộ phận một cửa hợp lý.
Tiến tới 4 tại chỗ, tiếp nhận, thẩm định, xét duyệt hồ sơ và trả kết quả tại chỗ.